Và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất. Thưa quý vị, vào sáng 30 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Bình cho biết.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ở ngõ 85 Trương Pháp, phường Phú Hải, một người ở 235 Phú Thượng, xã Lộc Ninh, một ca nhiễm mới, huyện Bố Trạch tổng cộng 18 ca, xã Đức Trạch thôn Nam Đức 5 ca, Trung Đức 1 ca, Bầu Bàng 1 ca, xã Hải Phú, thôn Nội Hòa 2, Trung Hòa 1, Thượng Hòa 2, Nội Hải 1, xã Thanh Trạch 1, xã Sơn Lộc, thôn Sơn Lý 1, xã Đồng Trạch 3 người ở thôn 6, huyện Quảng Ninh 5 ca, thị trấn Quán Hầu 1, xã Biển Hải Ninh 4 người. Tỉnh Quảng Bình ghi nhận có 2 ổ dịch mới là xã Lộc Ninh, thành phố Đồng Hới và xã Biển Hải Ninh, huyện Quảng Ninh.
Thị xã Ba Đồn đang là vùng xanh duy nhất của tỉnh Quảng Bình chưa ghi nhận ca covid mười chín trong cộng đồng.
Sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2, CDC Quảng Bình đã phối hợp với các lực lượng liên quan nhanh chóng triển khai các biện pháp phòng chống dịch, chuyển các bệnh nhân về cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19, Bệnh viện Y Dược Cổ truyền tỉnh và cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19 cấp 1, trường Cao đẳng Luật miền Trung để cách ly điều trị.

Chỉ những doanh nghiệp dịch vụ thiết yếu như y tế, dược phẩm, lương thực, thực phẩm, cung cấp suất ăn cho các bệnh viện, khu cách ly, khu thu dung điều trị, cung cấp điện, nước, gas, bưu chính, viễn thông, vệ sinh công cộng, vận chuyển hàng hóa thiết yếu, kho bạc nhà nước, dịch vụ tang lễ và một số dịch vụ thiết yếu khác được hoạt động theo yêu cầu phục vụ của cơ quan chức năng và đảm bảo an toàn. Các ngân hàng vẫn hoạt động mức độ duy trì công suất để cung ứng kịp thời dịch vụ cần thiết.
Tỉnh Quảng Bình tiếp tục đảm bảo vật tư, trang thiết bị và nhân lực để đẩy mạnh việc xét nghiệm tại thành phố Đồng Hới và huyện Bố Trạch nhằm rà soát, đưa F0 ra khỏi cộng đồng.
Tỉnh này đã cho triển khai dự án xây dựng bệnh viện dã chiến thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 tại Bệnh viện Y Dược Cổ truyền tỉnh, đảm bảo thu dung điều trị cho 125 bệnh nhân COVID-19.

Y tế tỉnh Quảng Bình cho biết đã truy vết gần 5 trường hợp F1, hiện có hơn 3.900 trường hợp đang được cách ly tập trung.
Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Bình chỉ đạo các địa phương khẩn trương bổ sung khu cách ly tập trung trước việc F1 ngày càng tăng.
Trong những ngày qua, tần số của các f tăng khá cao, có những ngày trên 100 ca f.
Hiện tại cơ sở điều trị COVID-19 cấp 1 tại trường Cao đẳng Luật miền Trung có khối nhà xây hiện nay đã quá tải và đang tiếp tục nhận nữa.
Ngành y tế hiện cũng có các lực lượng y tế tham gia vào các khu cách ly tập trung của tỉnh để theo dõi các công dân trong khu cách ly tập trung.
Cho nên cũng dành khá nhiều lực lượng cán bộ để tham gia các vị trí, ông Nguyễn Đức Cường thông tin.